Vụ việc đang được công an thụ lý điều tra và xử lý theo quy định.
Sở đã chỉ đạo các đơn vị có liên quan lên kế hoạch hỗ trợ chăm sóc để đảm bảo an toàn cho cháu Y.
Vấn nạn xâm hại tình dục trẻ em không những gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình trật tự.
Trị an, an toàn xã hội trên địa bàn mà còn xâm phạm đến sức khỏe, danh dự, nhân phẩm của trẻ em.
Một số bị hại trong các vụ án xâm hại tình dục còn quá nhỏ tuổi.
Có bị hại là trẻ em bị khuyết tật bẩm sinh, hậu quả ngoài ảnh hưởng đến sức khỏe.
Còn làm cho các bị hại ảnh hưởng tâm lý nặng nề, để lại nhiều hệ lụy không tốt cho trẻ và gia đình, xã hội.
Nguyên nhân dẫn đến tình hình tội phạm nêu trên, ngoài ý thức chấp hành pháp luật.
Nhân cách đạo đức thấp kém của đối tượng phạm tội còn cho thấy công tác tuyên truyền giáo dục pháp luật.
Giáo dục giới tính của các cơ quan tổ chức, đoàn thể chức năng, nhà trường và việc quản lý chăm sóc của gia đình.
đối với trẻ em có lúc có nơi chưa hiệu quả.
Một số gia đình thiếu kiến thức, kỹ năng về bảo vệ trẻ em.
Hiểu biết về luật pháp về phòng chống bạo lực xâm hại trẻ em còn hạn chế.
Hơn nữa, sự phối hợp giữa gia đình và nhà trường cùng các đoàn thể chính quyền cơ sở.
Trong quản lý chăm sóc trẻ em ở một số nơi chưa chặt chẽ, hiệu quả chưa cao.
Để đảm bảo thống nhất cách hiểu và áp dụng đúng quy định về các tội xâm hại tình dục trẻ em.
Trong bộ luật hình sự vào công tác xét xử rất cần được Tòa án Nhân dân tối cao.
Sớm ban hành nghị quyết hướng dẫn cụ thể như thế nào là hành vi quan hệ tình dục khác.
Trong tình trạng quẫn bách phải miễn cưỡng giao cấu, gây dối loạn tâm thần và hành vi của nạn nhân.
Lợi dụng tình trạng không thể tự vệ được của nạn nhân hoặc thủ đoạn khác giao cấu.
Theo tổng kết, đánh giá, khảo sát, thì tình hình tội phạm xâm hại tình dục trẻ em.
Hiện nay có xu hướng gia tăng theo từng năm, số lượng các vụ án liên quan đến xâm hại tình dục trẻ em.
Trong thời gian qua đều có xu hướng tăng, với diễn biến ngày càng phức tạp và hết sức khó lường của loại tội phạm này.
Với tinh thần chủ động phòng ngừa và kiên quyết đấu tranh chống tội phạm xâm hại tình dục trẻ em.
Trên cơ sở nguyên tắc phân hóa trách nhiệm hình sự trong các tội xâm hại tình dục trẻ em.
Các quy định về tội xâm hại tình dục trẻ em trong Bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm.
Thể hiện rõ nguyên tắc phân hóa trách nhiệm được thực hiện ở một bước cao hơn nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho việc cá thể hóa hình phạt.
Nguyên tắc phân hóa trách nhiệm hình sự được thể hiện qua việc cụ thể hóa ở mức tối đa các tình tiết định khung của từng tội phạm.
Bên cạnh đó, Bộ luật hình sự năm 2015 đã cụ thể hóa một số khái niệm như.
Người đã thành niên được thay bằng người đủ 18 tuổi trở lên.
Nhiều người được thay bằng từ hai người trở lên.
Nhiều lần được thay bằng từ hai lần trở lên.
Gây tổn hại cho sức khỏe của nạn nhân mà tỷ lệ thương tật.
Được thay bằng gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của nạn nhân mà tỷ lệ thương tật.
Khái niệm hiếp dâm trẻ em được thay bằng dùng vũ lực, đe dọa, dùng vũ lực hoặc lợi dụng tình trạng không thể tự vệ của nạn nhân.
Hoặc thủ đoạn khác giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người đủ từ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Trái với ý muốn của họ, hoặc giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người dưới 13 tuổi.
Theo đó, khái niệm cưỡng dâm trẻ em, giao cấu với trẻ em, dâm ô với trẻ em.
Cũng được quy định cụ thể để đảm bảo tính thống nhất trong cách hiểu và quá trình áp dụng của các cơ quan có thẩm quyền.
Các tội xâm phạm tình dục trẻ em được quy định tại chương 14.
Các tội xâm phạm tính mạng, sức khỏe, nhân phẩm, danh dự của con người.
trong bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm gồm năm điều một trăm bốn mươi hai một trăm bốn mươi bốn một trăm bốn mươi năm một trăm bốn mươi sáu một trăm bốn mươi bảy
142, 144, 145, 146, 147. So với.
bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm gồm năm điều một trăm bốn mươi hai một trăm bốn mươi bốn một trăm bốn mươi năm một trăm bốn mươi sáu một trăm bốn mươi bảy
Bộ luật hình sự năm 2015 tăng thêm một điều 147.
Quy định về tội sử dụng người dưới 16 tuổi vào mục đích khiêu dâm.
Tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi, điều 142 Bộ luật hình sự năm 2015.
Tội này được quy định tại Điều 112 tội hiếp dâm trẻ em, Bộ Luật Hình sự năm 1999.
Tại Bộ luật hình sự năm 2015, tên của điều luật đã thay cụm từ trẻ em thành cụm từ người dưới 16 tuổi.
Khung hình phạt cao nhất của tội này được giữ nguyên là phạt tù từ 20 năm, tù trung thân hoặc tử hình.
Các khoản trong điều luật được rút gọn.
Từ 5 khoản xuống còn 4 khoản, nội dung các khoản của tội này trong Bộ luật Hình sự năm 1999.
Không quy định chi tiết cụ thể hóa hành vi phạm tội như nội dung các khoản của tội này trong Bộ luật Hình sự năm 2015.
Cụ thể, khoản 1 điều 112 Bộ luật hình sự năm 1999 quy định.
Người nào hiếp dâm trẻ em từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi thì bị phạt tù từ 7 năm đến 15 năm.
Nhưng khoản 1 điều 142 Bộ luật Hình sự năm 2015 quy định cụ thể về các hành vi phạm tội.
Người nào thực hiện các hành vi dùng vũ lực, đe dọa dùng vũ lực hoặc lợi dụng tình trạng không thể tự vệ được của nạn nhân.
Hoặc thủ đoạn khác giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người đủ từ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Trái với ý muốn của họ, giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người dưới 13 tuổi thì bị phạt tù từ 7 năm đến 15 năm.
Khoảng 2 điều 112 Bộ luật Hình sự năm 1999 quy định.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp có tính chất loạn luân, làm nạn nhân có thai, gây tổn hại cho sức khỏe của nạn nhân.
Tỷ lệ thương tật từ 31% đến 60.
Đối với người mà người phạm tội có trách nhiệm chăm sóc, giáo dục, chữa bệnh, tái phạm nguy hiểm thì bị phạt tù từ 12 năm đến 20 năm.
Khoảng 2 điều 142 Bộ luật Hình sự năm 2015 quy định.
Theo hướng cụ thể đối với từng trường hợp phạm tội là.
Gây thương tích, gây tổn hại cho sức khỏe hoặc gây dối loạn tâm thần và hành vi của nạn nhân.
Mà tỷ lệ tổn thương cơ thể từ 31% đến 60%.
Quy định thêm trường hợp phạm tội hai lần trở lên.
Đối với hai người trở lên thì bị phạt tù từ 12 năm đến 20 năm.
Khoảng 3 điều 112 Bộ luật Hình sự năm 1999 quy định.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp có tổ chức.
Nhiều người hiếp một người, phạm tội nhiều lần đối với nhiều người.
Gây tổn hại cho sức khỏe của nạn nhân.
Mà tỷ lệ thương tật từ 61% trở lên.
Biết mình bị nhiễm HIV mà vẫn phạm tội, làm nạn nhân chết hoặc tự sát.
Thì bị phạt tù 20 năm, tù trung thân hoặc tử hình.
Khoảng 3 điều 142 Bộ luật Hình sự năm 2015 quy định.
Thêm trường hợp phạm tội đối với người dưới 10 tuổi.
Và đối với trường hợp gây thương tích, gây tổn hại cho sức khỏe.
Hoặc gây dối loạn tâm thần và hành vi của nạn nhân mà tỷ lệ tổn thương cơ thể 61% trở lên.
Thì bị phạt tù 20 năm, tù trung thân hoặc tử hình.
Bỏ khoản 4 điều 112 Bộ luật hình sự năm 1999.
Giữ nguyên khoản 5 chuyển sang quy định tại khoản 4 điều 142 Bộ luật hình sự năm 2015.
Tội cưỡng dâm người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Điều 144 Bộ luật Hình sự năm 2015.
tội này được quy định tại điều một trăm mười bốn bộ luật hình sự năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Tội cưỡng dâm trẻ em.
Bộ luật hình sự năm 2015 thay cụm từ trẻ em thành cụm từ người đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Khung hình phạt cao nhất của tội này được giữ nguyên là bị phạt tù từ 12 năm đến 20 năm hoặc tù trung thân.
Các khoản trong điều luật được rút gọn từ 5 khoản xuống còn 4 khoản.
Cụ thể, khoản 1 điều 114 Bộ luật Hình sự năm 1999 quy định.
Người nào cưỡng dâm trẻ em từ đủ 13 tuổi đến dưới 16.
tuổi thì bị phạt tù từ 5 năm đến mười năm.
Khoảng 1 Bộ luật Hình sự năm 2015 quy định.
Người nào dùng mọi thủ đoạn khiến người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Đang ở trong tình trạng lệ thuộc mình.
Hoặc trong tình trạng quẫn bách phải miễn cưỡng giao cấu.
Hoặc miễn cưỡng thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác.
Thì bị phạt tù từ 5 năm đến 10 năm.
Khoảng 2 điều 114 Bộ luật Hình sự năm 1999 quy định.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp có tính chất loạn luân.
Làm nạn nhân có thai, gây tổn hại cho sức khỏe của nạn nhân.
Mà tỷ lệ thương tật từ 31 đến 60.
Tái phạm nguy hiểm thì bị phạt tù từ 7 năm đến 15 năm.
Khoảng 2 Bộ luật hình sự năm 2015 quy định.
Theo hướng cụ thể và có tính định lượng.
Gây thương tích, tổn hại cho sức khỏe hoặc gây dối loạn tâm thần.
Và hành vi của nạn nhân mà tỷ lệ tổn thương cơ thể từ 31% đến 60.
Phạm tội hai lần trở lên.
Đối với hai người trở lên thì bị phạt tù từ 7 năm đến 15 năm.
Khoảng 3 điều 114 Bộ luật Hình sự năm 1999 quy định.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp.
Nhiều người cưỡng dâm một người, phạm tội nhiều lần.
Đối với nhiều người, gây tổn hại cho sức khỏe của nạn nhân.
Mà tỷ lệ thương tật từ 61% trở lên.
Biết mình bị nhiễm HIV mà vẫn phạm tội.
Làm nạn nhân chết hoặc tự sát.
Thì bị phạt tù từ 12 năm đến 20 năm hoặc tù trung thân.
khoảng 3 điều 144 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Quy định rút gọn, bỏ điểm B và C.
Bổ sung thêm nội dung tại điểm D.
Cụ thể, phạm tội thuộc một trong các trường hợp.
Nhiều người cưỡng dâm một người gây thương tích.
Gây tổn hại cho sức khỏe hoặc gây dối loạn tâm thần.
Và hành vi của nạn nhân.
Mà tỷ lệ tổn thương cơ thể từ 61% trở lên.
Thì bị phạt tù từ 12 năm đến 20 năm hoặc tù trung thân.
khoảng bốn điều một trăm mười bốn bộ luật hình sự năm một nghìn chín trăm chín mươi năm
Giữ nguyên và được chuyển sang quy định.
Tại khoản 4 điều 144 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Người phạm tội có thể bị cấm đảm nhiệm chức vụ.
Cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định.
Từ 1 đến 5 năm.
Tội giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác.
Với người từ đủ 13 tuổi.
Đến dưới 16 tuổi.
Điều 145 Bộ luật hình sự năm 2015.
tội này được quy định tại điều một trăm mười năm bộ luật hình sự năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Tội giao cấu với trẻ em.
Tên của điều luật được sửa đổi bổ sung.
Và thay thế thành tội giao cấu.
Hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác.
Với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Nội dung của điều luật được sửa đổi bổ sung.
Thêm một khoản và được quy định.
Theo hướng lượng hóa hành vi phạm tội.
Có tính chất loại trừ.
Khung hình phạt cao nhất của tội này được giữ nguyên.
Và bị phạt tù từ 7 năm đến 15 năm.
Cụ thể, khoản 1 điều 115 Bộ luật hình sự năm 1999.
Quy định người nào đã thành niên.
Mà giao cấu với trẻ em.
Từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
thì bị phạt tù từ 1 năm đến 5.
Năm. Khoản 1 điều 145 Bộ luật hình sự năm 2015.
Quy định người nào từ đủ 18 tuổi trở lên.
Mà giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác.
Với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Nếu không thuộc trường hợp quy định.
tại điều một trăm bốn mươi hai và điều một trăm bốn mươi bốn
144 Bộ luật hình sự năm 2015.
Thì bị phạt tù từ 1 năm đến 5 năm.
khoảng hai điều một trăm mười năm bộ luật hình sự năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp.
Phạm tội nhiều lần đối với nhiều người.
Có tính chất loạn luân.
làm nạn nhân có thai.
Gây tổn hại cho sức khỏe của nạn nhân.
Mà tỷ lệ thương tật từ 31% đến 60%.
Thì bị phạt tù từ 3 năm đến 10 năm.
Khoảng 2 điều 145 Bộ luật hình sự năm 2015.
Quy định theo hướng lượng hóa hành vi phạm tội.
Tại điểm A, B.
Bổ sung thêm nội dung tại điểm d.
Và quy định thêm điểm E.
Cụ thể, phạm tội thuộc một trong các trường hợp.
Phạm tội hai lần trở lên.
Đối với hai người trở lên.
Gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của nạn nhân.
Mà tỷ lệ tổn thương cơ thể từ 31% đến 60%.
Đối với người mà người phạm tội có trách nhiệm.
Chăm sóc, giáo dục, chữa bệnh.
Thì bị phạt tù từ 3 năm đến 10 năm.
khoảng ba điều một trăm mười năm bộ luật hình sự năm một nghìn chín trăm chín mươi năm
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp.
Gây tổn hại cho sức khỏe của nạn nhân.
Mà tỷ lệ thương tật từ 61% trở lên, biết mình.
Bị nhiễm HIV mà vẫn phạm tội thì bị phạt tù từ 7 năm đến 15 năm. Khoản 3 điều 145 Bộ luật hình sự năm 2015.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây.
Gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của nạn nhân.
Mà tỷ lệ tổn thương cơ thể 61% trở lên.
Biết mình bị nhiễm HIV mà vẫn phạm tội.
Thì bị phạt tù từ 7 năm đến 15 năm.
khoảng 4 điều 145 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Người phạm tội có thể bị cấm đảm nhiệm chức vụ.
Cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định.
Từ 1 năm đến 5 năm.
Bộ luật hình sự năm 1999 không có quy định này.
Tội dâm ô đối với người dưới 16 tuổi.
Điều 146 Bộ luật hình sự năm 2015.
tội này được quy định tại điều một trăm mười sáu bộ luật hình sự năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Tội dâm ô đối với trẻ em.
Tên điều luật thay cụm từ trẻ em thành cụm từ người dưới 16 tuổi.
Về nội dung điều này trong Bộ luật hình sự năm 2015.
Có sửa đổi nội dung các khoản.
Bổ sung thêm một số điểm trong một số khoản.
và quy định theo hướng lượng hóa hành vi phạm tội.
Quy định rõ mức độ gây tổn hại cho nạn nhân.
Do tác động của hành vi phạm tội gây ra.
Khung hình phạt cao nhất của tội này vẫn giữ nguyên.
Là bị phạt tù từ 7 năm đến 12 năm.
Bổ sung thêm quy định một số trường hợp phạm tội.
Cụ thể khoản 1 điều 116 Bộ luật hình sự năm 1999 quy định.
Người nào đã thành niên mà có hành vi dâm ô với trẻ em.
Thì bị phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Khoảng 1 điều 146 Bộ luật Hình sự năm 2015 quy định.
Người nào đủ từ 18 tuổi trở lên mà có hành vi dâm ô đối với người dưới 16 tuổi.
Không nhằm mục đích giao cấu.
hoặc không nhằm thực hiện các hành vi quan hệ tình dục khác.
Thì bị phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Khoảng 2 điều 116 Bộ luật hình sự năm 1999 quy định.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp phạm tội nhiều lần.
Đối với nhiều trẻ em.
Đối với trẻ em mà người phạm tội có trách nhiệm chăm sóc, giáo dục chữa bệnh.
Gây hậu quả nghiêm trọng, tái phạm nguy hiểm.
Thì bị phạt tù từ 3 năm đến 7 năm.
Khoảng 2 điều 146 Bộ luật hình sự năm 2015 quy định.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp.
Phạm tội có tổ chức.
Phạm tội hai lần trở lên.
Đối với hai người trở lên.
Đối với người mà người phạm tội có trách nhiệm chăm sóc, giáo dục chữa bệnh.
gây dối loạn tâm thần và hành vi của nạn nhân.
Mà tỷ lệ tổn thương cơ thể từ 31% đến 60%.
Thì bị phạt tù từ 3 năm đến 7 năm.
Khoản này bỏ trường hợp gây hậu quả nghiêm trọng.
Được quy định tại khoản 2, điều 116 Bộ luật Hình sự năm 1999.
Khoảng 3 điều 116 Bộ luật Hình sự năm 1999 quy định.
Phạm tội gây hậu quả rất nghiêm trọng hoặc đặc biệt nghiêm trọng.
Thì bị phạt tù từ 7 năm đến 12 năm.
Khoảng 3 điều 146 Bộ luật hình sự năm 2015 quy định theo hướng cụ thể hơn.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp gây dối loạn tâm thần và hành vi của nạn nhân.
Mà tỷ lệ tổn thương cơ thể 61% trở lên.
làm nạn nhân tự sát.
Thì bị phạt tù từ 7 năm đến 12 năm.
khoảng bốn điều một trăm bốn mươi sáu bộ luật hình sự năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Được giữ nguyên và quy định tại khoản 4 điều 146 Bộ luật hình sự năm 2015.
Người phạm tội có thể bị cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề.
Hoặc làm công việc nhất định từ 1 năm đến 5 năm.
Tội sử dụng người dưới 16 tuổi vào mục đích khiêu dâm.
Điều 147 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Cụ thể điều luật quy định.
Phạm tội trong các trường hợp phạm tội có tổ chức.
Phạm tội hai lần trở lên.
Đối với hai người trở lên.
Đối với người mà người phạm tội có trách nhiệm chăm sóc, giáo dục chữa bệnh.
Có mục đích thương mại, gây dối loạn tâm thần và hành vi của nạn nhân.
Mà tỷ lệ tổn thương cơ thể từ 31 đến 60.
Tái phạm nguy hiểm thì bị phạt tù từ 3 năm đến 7 năm.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp gây dối loạn tâm thần và hành vi của nạn nhân.
Mà tỷ lệ tổn thương cơ thể 61% trở lên.
Làm nạn nhân tự sát thì bị phạt tù từ 7 năm đến 12 năm.
Người phạm tội còn có thể bị cấm đảm nhiệm chức vụ.
Cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 năm đến 5 năm.